Ngô Nhật Quân, chú tại tỉnh An Giang, đối tượng gây ra cái chết cho chủ nợ của mình.
Hiện đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Qua điều tra ban đầu xác định, dạng sáng ngày 20 tháng 3.
Trong lúc Quân đang ăn nhậu cùng ba người bạn tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Thì Nguyễn Văn Ba Đô nhắn tin đòi nợ, hai bên xảy ra mâu thuẫn, thách thức nhau.
Tức giận, Quân lấy một con dao tự chế rồi điều khiển xe mô tô đến thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới tìm Đô.
Vừa tới nơi, Quân bị Đô cầm dao tự chế đuổi chém.
Quân bỏ chạy được một đoạn rồi quay lại dùng dao đâm vào vùng ngực của Đô một nhát khiến Đô tử vong.
Sau khi biết Đô đã chết, Quân đã đến công an thị trấn Chợ Mới để đầu thú.
Cũng với hành vi giết chủ nợ, Huỳnh Minh Hòa đã bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử và tuyên phạt bản án nghiêm khắc.
Theo cáo trạng, Huỳnh Minh Hòa có nợ tiền của Võ Đình Kiệt cùng chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đêm ngày 19 tháng 6 năm 2023, sau khi hẹn Kiệt gặp mặt để giải quyết chuyện nợ nần, Hoa chuẩn bị một con dao đến công viên rừng Càng thuộc xã Cát Khánh, huyện Phù Cát.
Tại đây khi bị Kiệt dùng tay đấm trúng mặt chảy máu mũi, Hòa đã rút con dao tấn công lại Kiệt.
Mặc dù Kiệt đã bỏ chạy, bị té ngã không còn sức phản kháng, song Hòa vẫn xông đến dùng dao đâm mạnh một nhát vào ngực trái, khiến Kiệt thủng tim, thủng phổi dẫn đến tử vong.
Tại phiên tòa, Hòa đã nhận tội và chịu mức án 20 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Trung Thảo tức Thảo Lai và Trần Hoàng Kim Phát tức Phát Lượng, cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an xác định Thảo và Phát đã thực hiện một vụ cướp dây chuyền vàng trị giá gần 18 triệu đồng của người dân trên địa bàn phường Phước Nguyên.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Sau đó các đối tượng điều khiển xe máy về Đồng Nai tẩu thoát.
Điều tra truy xét nhanh, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Bà Rịa đã bắt giữ được cả hai đối tượng khi đang ngồi trong một quán cà phê thuộc địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nơi trọ và nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một súng ngắn, hai viên đạn, một ná bằng gỗ có dây cao su, một cây gậy dạng xích sắt dài 100 cm có gắn một lưỡi dao loại một cạnh sắc nhọn ở đầu.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến ngày bị bắt đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Bà Rịa để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ bắt giữ 4 đối tượng về hành vi mua bán người.
Nạn nhân là một cô gái được các đối tượng mua bán để phục vụ khách hát karaoke.
Chiều ngày 15 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được đơn trình báo của một cô gái trẻ 19 tuổi.
Trú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, là nhân viên quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng tên Hùng là quản lý quán karaoke trên bán cho một người khác với giá 20 triệu đồng.
Sau khi phục vụ xong thì khách có ra phản ánh với quản lý và chú Hùng là con phục vụ không tốt.
Sau khi khách về thì chú Hùng có kêu con lại nói chuyện.
Tại sao lại để khách phản ánh thì con có kể lại sự việc trong phòng.
Sau đó thì chú Hùng có dùng tay trái đánh vào mặt con.
Thì sau đó chú có hỏi là có muốn làm nữa hay là không.
Thì con có trả lời là con không muốn làm nữa.
Thì chú kêu bây giờ muốn nghỉ là phải nạp lại cho chú 20 triệu mới được nghỉ.
Sau đó chú gọi cho một người nào đó thì con không rõ.
Bán con với giá 20 triệu thì lúc đó con nhận thức là con bị bán.
Quá trình làm ở đó thì con chứng kiến nhiều nhân viên bị đánh.
Muốn xin nghỉ là phải nộp phạt từ 20 triệu trở lên.
Nếu như mà ở trong quán mà đi ra ngoài đi chơi không xin phép thì sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu trở lên.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, bốn đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Đó là Huỳnh Minh Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Mai Gia Bảo, Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân.
Cùng chú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 2 năm 2023, Hùng làm quản lý quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia, bấm bài cho khách hát.
Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Bảo cũng làm nghề trang dắt tiếp viên nữ phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Crong Năng.
Tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phản nàn với Hùng về việc cô gái trên không chịu uống bia cùng khách.
Bực tức nên Hùng đã gọi cô gái ra nói chuyện, tát vào mặt.
Và điện thoại bán cho Bảo với giá 20 triệu đồng.
Ngay trong đêm, Bảo rủ đồng bọn là Khiên và Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái về.
Khám xét nhà các đối tượng, công an đã thu giữ một khẩu súng của Khiên.
Trong quá trình làm việc của nữ nhân viên tại quán karaoke 307 thì có phục vụ khách không tốt thì bị khách phản ánh.
Tôi có kêu ra và nói chuyện thì tôi có bực thì tát một cái.
Thì sau đó tôi có gọi Bảo lên để đưa nhân viên này về với giá 20 triệu.
Thì Bảo trên đường đi thì tôi có nói với Bảo là lên lẹ đi.
Và tôi ngồi đợi một tí nữa thì Bảo cùng với lại hai thanh niên lên.
Thì tôi có ra nói chuyện với Bảo.
Và nói với Bảo là cứ đưa con bé về trong làm thì trong vòng 15-20 ngày gì đó hay như thế nào đó.
Thì gửi tiền cho anh cũng được.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục củng cố hồ sơ để khởi tố bốn đối tượng trên cùng về hành vi mua bán người, quy định tại Điều 150 Bộ Luật Hình sự.
Ngày hôm nay, trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã mời tài xế xe khách lấn làn chặn đầu xe khác trên quốc lộ 14 lên làm việc.
Đồng thời lập biên bản xử lý về hành vi vượt xe trong trường hợp không được vượt.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 16 tháng 3.
Võ Xuân Hoàng điều khiển xe khách lấn làn để vượt lên, bất chấp ở chiều ngược lại có xe đang lưu thông.
Theo hình ảnh camera hành trình ghi lại, dù đang lấn làn và đối đầu với một xe bán tải, nhưng xe khách không nhường đường.
Do đó xe bán tải buộc phải né vào sát lề đường để đi qua.
Sau đó một xe khác đi tới chặn đầu buộc xe khách phải đi đúng làn đường thì lúc này tài xế mới chịu nhường đường.
Đoạn clip đã khiến cho người xem vô cùng bức xúc với tài xế bởi không chỉ cản trở giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Tại buổi làm việc, tài xế Võ Xuân Hoàng đã cung cấp đầy đủ các giấy tờ có liên quan, đồng thời thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi vi phạm của tài xế.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đơn vị đang giải quyết kiến nghị khởi tố đối với vụ việc có dấu hiệu vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Theo đó, đơn vị đã thông báo truy tìm đối tượng sau.
Họ và tên đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh ngày 10 tháng 10 năm 1988 tại tỉnh Hưng Yên, nơi thường trú thôn Phi Liệt, xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Họ tên cha Đỗ Văn Hiện, họ tên mẹ Nguyễn Thị Toan.
Cơ quan điều tra đã áp dụng các biện pháp điều tra xác minh, đến nay không xác định được Đỗ Văn Hải đang làm gì ở đâu.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo truy tìm đối tượng Đỗ Văn Hải có đặc điểm nhân thân nêu trên.
Hiện nay Đỗ Văn Hải đang làm gì, ở đâu, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Địa chỉ số 246 Lê Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp hoặc điều tra viên Lê Phúc Em để làm rõ vụ việc.
Sau thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, nếu Đỗ Văn Hải không đến làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật, mọi khiếu nại thắc mắc về sau sẽ không được giải quyết.
nếu tổ chức cá nhân phát hiện đỗ văn hải đang ở đâu vui lòng thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng tháp số điện thoại hai nghìn bảy trăm bảy mươi ba tám trăm năm mươi một chín trăm năm mươi chín
hoặc điều tra viên lê phúc em số điện thoại chín trăm bảy mươi bảy chín trăm linh hai nghìn sáu trăm hai mươi sáu
Vào sáng nay, phiên tòa xét xử các bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát tiếp tục phần tranh luận.
Trước đó vào ngày hôm qua, năm luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan đã bào chữa, đồng thời bà Lan cũng đã tự bào chữa cho mình.
Theo đó, các luật sư bào chữa cho các bị cáo bị truy nã gồm Đinh Văn Thành, Nguyễn Thị Thu Sương, Trầm Thích Tồn cho biết là đã tích cực liên hệ gia đình.
Đề nghị cung cấp các chứng cứ gỡ tội, thế nhưng không được hồi đáp nên không biết được ý chí của các bị cáo khi thực hiện hành vi của mình.
Theo luật sư, các bị cáo đều tuân theo sự chỉ đạo của cấp trên, đều là người làm công ăn lương, không hưởng lợi từ việc phạm tội.
Do đó, mong hội đồng xét xử xem xét khách quan, hợp tình hợp lý để có phán quyết phù hợp, nhân văn nhất đối với các bị cáo.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách bào chữa cho bị cáo Nguyễn Văn Du, cựu quyền chánh thanh tra cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Không tranh luận về tội danh mà chỉ đề nghị tòa xem xét về hoàn cảnh của bị cáo Du.
Bị cáo Du là người có chức vụ quyền hạn duy nhất trong vụ án không nhận tiền, không được hưởng lợi.
Bị cáo hoàn toàn không có yếu tố vụ lợi, việc bị cáo ký chỉ là một vấn đề rủi ro.
Do đó đề nghị cần có mức hình phạt nhân văn hơn cho bị cáo được hưởng án treo.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Thanh Tùng, Đào Chí Kiên đề nghị xem xét hoàn cảnh của các bị cáo khi thực hiện hành vi phạm tội.
Đề nghị áp dụng thêm các tình tiết giảm nhẹ và mức hình phạt thấp hơn với mức Viện Kiểm sát đề nghị.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với các bị cáo Thạch Cương, Tô Hoàng Trương.
Cùng trú tại xã Thạch Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 6 năm 2023, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng nhiều video, chia sẻ bài viết có nội dung gây ảnh hưởng đến đoàn kết dân tộc tôn giáo, xuyên tạc chính quyền, xuyên tạc lịch sử Việt Nam.
Xúc phạm uy tín của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, xúc phạm uy tín của chính quyền địa phương.
Ngoài ra, hai đối tượng đã bị xử phạt vi phạm hành chính cùng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên không gian mạng.
Nhưng đều chưa chấp hành. Căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Cầu Ngang đã tuyên phạt 4 năm tù giam đối với Thạch Cương, 3 năm 6 tháng tù giam đối với Tô Hoàng Trương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lần hai vụ nổ súng làm một người chết, ba người bị thương tại quán karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật cùng trú tại tỉnh Tiền Giang hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Vào khoảng h 30 phút ngày 17 tháng 3 năm 2021, hai nhóm đã xảy ra cự cãi xô xát ngay tại quán.
Nguyễn Thanh Triều và Trần Quang Quốc Bảo trong nhóm của Dương Minh Nhật đã dùng súng bắn về phía nhóm của Hải Bạch, gây ra cái chết của Hải Bạch và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt, khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt Nguyễn Thanh Triều chung thân về tội giết người.
5 năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là chung thân.
Bị cáo còn lại bị phạt từ 2 năm đến 7 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ngày 27 tháng 2 năm 2023, Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm xử phúc thẩm và đề nghị xem xét khởi tố bổ sung một số người có liên quan khác.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm lần 2 sẽ được xét xử từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 3.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, ba đối tượng Hoàng Văn Bắc, Trần Hồng Quân và Lê Văn Hiền cùng trú tại tỉnh Quảng Bình vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, từ tháng 8 năm 2023, ba đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Nam Vinh.
Có trụ sở tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để tìm kiếm và làm hồ sơ đưa người đi du lịch ở Hàn Quốc, sau đó tìm cách trốn ở lại để tìm kiếm việc làm.
Các đối tượng đã thu nhận hồ sơ của 16 người, thu số tiền gần 6 tỷ đồng, sau đó liên hệ với một công ty tổ chức tour du lịch tại thành phố Huế để đưa người đi.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhóm đối tượng.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra xử lý nhóm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Nhơn Trạch đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Phan Minh Tuấn, 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy có trọng lượng 100 g.
Phan Minh Tuấn trú tại huyện Long Thành có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại tổ 5, ấp Bà Trường, xã Phước An, huyện Nhơn Trạch, mục đích mang đi bán. Qua đấu tranh, Tuấn khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quốc Vương trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long và Công an phường 5 bắt quả tang Nguyễn Quốc Vương khi đang nhận số tiền 10 triệu đồng và đang viết giấy nhận tiền từ người vay.
Qua khám xét nơi ở của Vương, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Hiện đã có nhiều cá nhân đến cơ quan công an tố giác Vương về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đã làm rõ số tiền thu lợi bất chính từ việc cho vay của Vương trên 200 triệu đồng.
Cơ quan công an thông báo những ai có liên quan thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để cung cấp thông tin và phục vụ công tác điều tra.